hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phê chuẩn vào chiều ngày 18 tháng 6.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào ngày 12 tháng 6, Ban Quản lý Dự án huyện Vĩnh Tường.
Tổ công tác của Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt quả tang cán bộ thanh tra Đặng Hải Anh nhận 90 triệu đồng của một lãnh đạo công ty tư nhân.
Khi bị bắt giữ, Đặng Hải Anh đã thừa nhận đã nhận tiền của doanh nghiệp để không giảm trừ khối lượng giá trị của một số hạng mục công trình.
Mà đơn vị thi công trên địa bàn huyện Vĩnh Tường đã được nghiệm thu thanh toán.
Cùng ngày tại Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Thị Kim Anh nhận 68 triệu đồng của kế toán Ủy ban nhân dân xã Tân Tiến.
Để không giảm trừ khối lượng giá trị của một số hạng mục công trình mà Ủy ban nhân dân xã Tân Tiến là chủ đầu tư.
Và nhận 91,5 triệu đồng của một công chức tài chính kế toán của Ubnd thị trấn Thổ Tang.
Sau khi bị bắt giữ, các cán bộ thanh tra đã thừa nhận hành vi. Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của đoàn thanh tra.
Tại Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Tường.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã thu giữ nhiều hồ sơ của các đơn vị thi công công trình trên địa bàn huyện Vĩnh Tường.
Triệu đồng trong tủ do Nguyễn Thị Kim Anh quản lý.
Chuyển sang một thông tin khác, trong hai ngày 17 và 18 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên phúc thẩm lưu động.
Ở thành phố Cần Thơ xét xử Phan Bá Tòng và đồng phạm trong vụ án chiếm đoạt hơn 145 tỷ đồng của Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Khu vực Cần Thơ Hậu Giang, gọi tắt là VDB Cần Thơ.
Hội đồng xét xử xét thấy bị cáo Tòng với vai trò là giám đốc công ty Thiên Mã đã trực tiếp chỉ đạo bị cáo Trần Thị Diễm.
Là kế toán trưởng, lập khống các hợp đồng mua bán.
Báo cáo tài chính từ lỗ thành lãi trình VDB Cần Thơ để được ký duyệt hồ sơ vay, chiếm đoạt hơn 145 tỷ đồng.
Tất cả tiền bị cáo sử dụng để mua đất trả nợ cho các ngân hàng khác và tiêu xài cá nhân.
Hành vi phạm tội của bị cáo Tòng gây thiệt hại nghiêm trọng cho ngân hàng, do đó hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Phan Bá Tòng 18 năm tù, giữ nguyên y án sơ thẩm.
Trần Thị Diễm 6 năm tù, giảm 1 năm so với án sơ thẩm, cùng tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với nhóm bị cáo là cán bộ Ngân hàng Phát triển Việt Nam, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Mai 6 năm tù.
Lâm Trí Công 10 năm tù và Huỳnh Thanh Trúc 4 năm tù cùng tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, sửa một phần bản án sơ thẩm buộc bị cáo Tòng và công ty Thiên Mã liên đới bồi thường nợ gốc hơn 145 tỷ cho VDB Cần Thơ.
Tự nhận mình có quen biết với nhiều cán bộ ngân hàng, một đối tượng khẳng định là có thể giúp vay được một số tiền với lãi suất thấp mà không cần thế chấp tài sản.
Chỉ cần người có nhu cầu vay đưa trước tiền làm hồ sơ.
Đây là một thủ đoạn cũ thế nhưng vẫn liên tục xuất hiện nhiều nạn nhân mới.
Điển hình là tại Long An đã có tới 29 người đã sa bẫy đối tượng.
Hà Như An, tên thường gọi là Nga, trú tại khu phố 3, thị trấn Tân Thạnh, huyện Tân Thạnh, bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 500 triệu đồng.
Và đối tượng đã bị các bị hại làm đơn tố cáo lên cơ quan công an.
Theo trình báo của các bị hại, khoảng tháng 4 năm 2018, An tự giới thiệu tên là Nga, có quen biết với nhiều cán bộ ngân hàng.
Có thể giúp người dân làm thủ tục vay vốn ngân hàng với số tiền lớn, lãi suất thấp, không cần thế chấp tài sản.
Người dân chỉ cần đưa một số tiền phí để làm hồ sơ vay.
Cụ thể, với mỗi hồ sơ vay 100 triệu đồng thì người vay đưa cho An 3 triệu tiền phí để làm hồ sơ.
Các thủ tục vay đều do An thực hiện.
Người vay chỉ đưa giấy chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu, ký vào 6 tờ giấy do An đưa.
Thì có thể lập hồ sơ vay với lãi suất vay từ 0,65% đến 1,4% một tháng.
Vào ngày 10 tháng 1 năm 2019, thì cơ quan điều tra công an huyện Mộc Hóa tiếp nhận đơn.

Tố cáo đối tượng Hà Như An ở khu phố 3, thị trấn Tân Thạnh, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền của bà Đà là 106 triệu đồng.
Thì trong cái giai đoạn mà cơ quan điều tra tiến hành điều tra xác minh.
Thì đã nhận thêm 28 đơn cũng tố cáo Hà An bằng cái thủ đoạn trên.
Chiếm đoạt số tiền là 481 triệu đồng.
Anh Phan Thanh Hơn, 49 tuổi, trú tại xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Nhờ An vay 500 triệu đồng và đưa tiền cho An để làm thủ tục.
Tuy nhiên, nửa năm trôi qua vẫn chưa vay được tiền.
Anh Hơn đã làm đơn trình báo tới cơ quan công an.
Tương tự, anh Trần Thế Dũng, sinh năm 1990, trú cùng địa phương.
Cũng bị An lừa đảo nhiều lần với số tiền 25 triệu đồng.
Nó nói tín chấp thôi là còn hộ khẩu với chứng minh dân.
Chứ không có thế chấp gì hết.
Rồi mới tin cái lời đó nó mới vay.
Mà nói vay thì cái lãi rẻ là 0,6.
0,7 nè.
Thấy cái lãi rẻ để mình xoay sở trong gia đình vậy đó.
Chỉ hẹn ngày để mà lãnh tiền á.
Giải ngân.
Thì cứ tới ngày thì chỉ nói có công việc.
Hồ sơ trục trặc bị đoàn kiểm tra kiểm tra.
Cái dời tiếp.
Rồi tiếp cái giờ sau thời gian nữa cái chị nói vụ bị tai nạn.
Tai nạn cái giờ không dời nữa.
Thì nữa sao tụi tôi làm dữ quá cái.
Nó mới nói là thôi giờ.
Hồ sơ giờ bên ngân hàng này nó giờ không đồng ý.
Chuyển ngân hàng khác.
Giờ phải đóng phí tiếp.
Sau khi tiếp nhận tin tố giác của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Hóa nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng Hà Như An.
Qua điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Hóa đã thu thập đầy đủ chứng cứ.
Chứng minh đối tượng An đã thực hiện hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Thủ đoạn thì cũng như ông Phan Thanh Hơn.
Cũng nói là làm là nhân viên ngân hàng.
Làm cho vay kinh doanh lãi suất thấp.
Cho nên là ông Trần Thế Dũng hỏi và nghe em nói là lãi suất từ 0,6 tới 1,1.
Thì ông Trần Thế Dũng nghe vậy là tin tưởng.
Và đưa tiền cho em để làm.
Thì mới đầu là em giả tiếng Bắc thì mới đầu.
Em nói là em là chỗ giám đốc ngân hàng ở Long An vậy đó.
Điện lên cho ông Trần Thế Dũng vay.
Về nhân thân thì đặc điểm của An thì có nhiều tài lẻ.
Nói nhiều.
Nhiều thứ giọng được.
Dũng Nam, Dũng Bắc.
Giả giọng người này, giả giọng người kia được.
Và am hiểu rất nhiều về cái thông suốt cái luật lệ của ngân hàng.
Khi giải thích người dân thì nó rất là cặn kẽ, chi tiết.
Công an quá cũng khuyến cáo bà con nhân dân.
Phòng ngừa cái lừa đảo.
Phòng ngừa các đối tượng mà cho vay nặng lãi.
Thì bà con nếu có nhu cầu vay vốn để sản xuất, để kinh doanh.
Thì nên trực tiếp đến các cái chi nhánh của ngân hàng.
Để mà liên hệ được người ta hướng dẫn hỗ trợ.
Bằng thủ đoạn trên, Hà Như An đã lừa đảo 29 người dân ở ấp 3, ấp 4, ấp 6 và ấp 7.
Xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Số tiền gần 500 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, An dùng tiêu xài cá nhân và trả nợ.
Sau 4 ngày nghị án vào sáng ngày hôm nay.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã ra phán quyết đối với bị cáo Hoàng Công Lương.
Và 4 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án tai biến chạy thận khiến 9 người tử vong.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình hồi tháng 5 năm hai nghìn.
Theo đó, hội đồng xét xử đã chấp nhận một phần kháng cáo.
Tuyên phạt bị cáo Hoàng Công Lương, nguyên bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Tháng tù giam về tội vô ý làm chết người.
Các bị cáo Trương Quý Dương, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Hoàng Đình Khiếu, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Bị tuyên phạt 30 tháng tù với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Đỗ Anh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Thiên Sơn.
Bị tuyên phạt 24 tháng tù cùng tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng được hưởng án treo.
Hội đồng xét xử nhận định sự cố chạy thận xảy ra vào ngày 29 tháng 5 năm 2017.
Ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình là sự cố y khoa hy hữu gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Vì thế dù có nhiều tình tiết giảm nhẹ, song không thể cho các bị cáo Hoàng Công Lương.
Đỗ Anh Tuấn, Hoàng Đình Khiếu, Trần Văn Thắng hưởng án treo.
Riêng bị cáo Đỗ Anh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Thiên Sơn.
Tòa cho rằng bị cáo có nơi cư trú rõ ràng, nhân thân tốt nên có thể cho hưởng án treo.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Căn quê ở Thanh Hóa.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự nơi công cộng.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa cũng đã bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Ngô Văn Giang và Nguyễn Duy Kỷ cùng ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Cả ba đối tượng trên có liên quan đến vụ việc gây dối trật tự nơi công cộng.
Chặn xe ô tô chở công an Đồng Nai tại khu vực đường Đặng Văn Trơn.
Xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, khiến giao thông ách tắc, gây bức xúc trong dư luận.
Công an tp Biên Hòa đã khởi tố vụ án.
Tiếp tục triệu tập nhiều đối tượng khác để phục vụ công tác điều tra.
Lực lượng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cũng được tăng cường phối hợp.
Với công an Đồng Nai để điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Trước đó như ANTV đã thông tin vào chiều ngày 12 tháng 6.
Tại nhà hàng Lam Viên, đường Đặng Văn Trơn, xã Hiệp Hòa.
Nhóm của Phạm Văn Hiền đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Tuấn Lương.
Khi nhóm Hiền lên xe ô tô và rời nhà hàng, Lương đã điện thoại cho Ngô Văn Giang đến hỗ trợ.
Sau đó Giang đã huy động Kỷ Căn cùng nhiều đối tượng đến chặn xe ô tô chở nhóm của Hiền trên đường Đặng Văn Trơn.
Công an Đồng Nai đã điều hàng chục chiến sĩ cảnh sát đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Và đưa một số người liên quan về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Và hiện vụ việc đang trong quá trình điều tra.
Điều khiển phương tiện giao thông không chấp hành hiệu lệnh.
Thậm chí là còn sử dụng vật nhọn gây thương tích cho cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Đối tượng Văn Đức Thọ, 34 tuổi, trú tại thôn Thạnh Đức 2, xã Phổ Thạnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi tạm giữ.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6, tổ tuần tra của công an huyện Đức Phổ đang làm nhiệm vụ tại địa bàn xã Phổ Thạnh.
Hiện Văn Đức Thọ điều khiển mô tô chở theo Nguyễn Đức Tấn không đội mũ bảo hiểm.
Nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên Thọ không chấp hành hiệu lệnh mà có lời lẽ thô tục thách thức lực lượng chức năng.
Sau đó Thọ tiếp tục dùng vật nhọn đâm trúng mặt đồng chí Thượng úy Huỳnh Quang Thịnh gây thương tích.
Tổ công tác đã khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an xã Phổ Thạnh để làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, cả hai đối tượng Thọ và Tấn đều dương tính với ma túy.
Do có mâu thuẫn từ trước đó nên khi gặp nhau tại quán nhậu.
Hai nam thanh niên đã xảy ra xô xát đánh nhau.
Hậu quả người thì bị thương, kẻ thì rơi vào vòng lao lý.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát đề nghị truy tố Dương Chí Hảo, sinh năm 1992, trú tại huyện Gò Quao về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 12 tháng 1, Hảo cùng với Đồng Văn Khang và bốn người bạn.
Đến nhậu tại ấp Châu Thành, xã Thủy Liễu.
Trong lúc nhậu, Khang gọi điện thoại rủ thêm Trương Việt Linh đến để nhậu chung.
Do giữa Hảo và Linh đã từng xảy ra mâu thuẫn từ trước nên trong lúc đang nhậu thì cả hai đã xảy ra cự cãi.
Tức giận, Hảo đã dùng dao đâm trúng vào ngực làm Linh bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã thoát chết và mang thương tật 12.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Lâm Thành Tiến, 16 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vì Tiến đang ở lứa tuổi vị thành niên nên công an đã mời cán bộ của đoàn Buôn Ma Thuột đến để giám hộ buổi làm việc.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 6, sau khi ăn nhậu, Tiến cùng với Nguyễn Vũ Thảo Vi, Vũ Văn An cùng bốn người khác đến quán karaoke.
Cho đến 22 h 30 phút, anh An muốn về trước và để lại tiền thanh toán, tuy nhiên Vi và Tiến không đồng ý.
Và đã cùng một số người trong nhóm lao vào hành hung khiến An bị thương tích 2%.
Không dừng lại ở đó, Vi lấy tiền của An rồi cả nhóm đi về.
Xét thấy hành vi của Tiến là nghiêm trọng nên công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Riêng Vi đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên đã được gia đình cho bảo lãnh.
Điều đáng nói, nhóm đối tượng này đa số ở lứa tuổi thiếu niên.
Do ham chơi nên thường xuyên tụ tập bạn bè rồi nảy sinh ý định phạm pháp để lấy tiền tiêu xài, thỏa mãn sở thích cá nhân.
Thì thanh thiếu niên là quen biết với nhau qua có mối quan hệ xã hội, qua mạng xã hội. Ban đầu thì tụ tập, ăn chơi, đua xe, lạng lách đánh võng.